Thưa quý vị, đối với lực lượng vũ trang, những ngày lễ Tết luôn là những ngày bận rộn và áp lực nhất.
Bởi thức cho dân ngủ, gác cho dân vui chơi là kim chỉ nam hành động.
Vì vậy, sinh viên của các trường công an, quân đội thường xem ngày xuân là mùa ra trận.
Dịp Tết năm nay, hơn 900 sinh viên của trường Đại học Cảnh sát Nhân dân.
Những chiến sĩ cảnh sát tương lai đang có những mùa xuân tình nguyện.
Bên đồng chí, đồng đội với những trải nghiệm khó quên.
Không như các trường đại học khác, từ khi được thông báo lịch trực Tết.
Không khí tại các ký túc xá và khuôn viên trường Đại học Cảnh sát Nhân dân nhộn nhịp, nô nức hẳn lên.
Với các chiến sĩ cảnh sát tương lai ở lại trực Tết, đảm bảo an ninh trật tự cho đơn vị.
Là vinh dự và cũng là những trải nghiệm đáng nhớ.
Dẫu xa nhà, nhưng thay vào đó là rất nhiều tình cảm, sự quan tâm sâu sắc của ban giám hiệu và các thầy cô.
Như một gia đình luôn chăm lo đời sống cho học viên trực Tết, rất ân cần, đầm ấm.
Được sự quan tâm của Đảng ủy nhà trường và ban giám hiệu.
Thì năm nay trường Đại học Cảnh sát có khoảng 900 học viên ở lại trực Tết.
Và hỗ trợ công an phố về giữ gìn an ninh trật tự.
Bên cạnh đó thì ban giám hiệu, đảng ủy nhà trường, ban giám hiệu cũng rất là quan tâm.
Các hoạt động cho học viên trực Tết.
Đây là một cái nhiệm vụ hàng năm của học viên của trường Đại học Cảnh sát.
Nên hầu như các em đều đã có chuẩn bị và rất là nhiệt tình.
trong giai đoạn này

Cũng như hoàn thành xuất sắc cái nhiệm vụ được giao.
Tiếp bước thành công của đợt tăng cường cho công an các đơn vị địa phương.
Cũng như Công an tp Hcm trong công tác phòng chống dịch Covid-19 năm 2021.
Trong số 900 học viên trực Tết đợt này, có 100 học viên được nhà trường hỗ trợ tăng cường.
Cho công an tp hcm trước, trong và sau Tết Nguyên đán.
Nhằm góp phần cùng lực lượng công an thành phố đẩy lùi tội phạm.
Đem lại một cái Tết đầm ấm, yêu thương, an lành cho người dân.
Dẫu không ở bên người thân, nhưng với tinh thần luôn sẵn sàng của người lính.
Các học viên vẫn nêu cao tinh thần trách nhiệm, sức chiến đấu.
Sẵn sàng nhận và hoàn thành tốt nhiệm vụ mà ban giám hiệu.
Lãnh đạo công an tp Hcm giao.
Đây là cơ hội để mỗi cá nhân tích lũy thêm cho mình những kinh nghiệm bổ ích.
Phục vụ cho công việc sau này.
Em cảm thấy rất là vinh dự và tự hào khi thực hiện nhận nhiệm vụ trực Tết tại trường.
Lúc mới đầu thì cũng có một chút là buồn.
Nhưng mà đây cũng là một trong những nhiệm vụ quan trọng của lực lượng cảnh sát nhân dân.
Mình phải sẵn sàng thực hiện mọi nhiệm vụ được giao.
Và em tin rằng đây sẽ là một trong những cái Tết em đón xa nhà.
Rất là đáng nhớ và ý nghĩa đối với bản thân em cũng như là toàn thể.
Không về sum họp cùng gia đình.
Không có nghĩa Tết của những người phải ở lại trực không có niềm vui.
Đối với nhiều người.
Đón năm mới bên đồng đội còn mang ý nghĩa đặc biệt.
Niềm vui rất lính.
Những mùa xuân tình nguyện tại trường đại học.
Có lẽ là cái Tết nhiều kỷ niệm và cảm xúc nhất.
Niềm vui cá nhân tạm gác lại.
Nhưng ở bên cạnh nhau, cùng giúp nhau hoàn thành nhiệm vụ.
Điều mà các học viên nhận được chính là tình cảm.
Là trải nghiệm mà không phải ai cũng có được.
Mùa xuân, mùa của hạnh phúc yêu thương.
Mùa của những con người xa quê lần lượt trở về.
Sau những ngày vất vả bon chen nơi xa xứ.
Để sum họp bên nhau bên bữa cơm đầm ấm sum vầy.
Và hưởng một mùa xuân trọn vẹn.
Nhưng đâu đó thấp thoáng dáng hình.
Của những chiến sĩ lính áo xanh đang trực gác.
Để đảm bảo cho mọi người được hưởng một cái Tết Quý Mão.
Yên lành và hạnh phúc.